Cũng trong ngày 10 tháng 8, Công an xã Trường Long, huyện Phong Điền phối hợp phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an thành phố Cần Thơ.
Đã triệu tập đối tượng Trần Thị Mộng Cầm, sinh năm 1994, ngụ ấp Trường Thọ, xã Trường Long, huyện Phong Điền.
Để làm rõ về hành vi đăng tải bình luận xúc phạm lực lượng phòng chống dịch trên mạng xã hội Facebook.
Qua nắm tình hình không gian mạng, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an thành phố Cần Thơ.
Đã phát hiện một tài khoản Facebook đăng tải nội dung xúc phạm danh dự của lực lượng phòng chống dịch Covid-19.
Quá trình xác minh, công an huyện Mỹ Đức đã làm rõ và triệu tập chủ tài khoản là Trần Thị Mộng Cầm đến làm việc.
Tại cơ quan công an, Trần Thị Mộng Cầm đã thừa nhận việc sử dụng tài khoản Facebook cá nhân.
Để đăng tải những bình luận với nội dung sai sự thật về lực lượng phòng chống dịch Covid-19.
Nhận thức được việc đăng tải thông tin như trên là không đúng và đã viết cam kết không tái phạm.
Cũng như gỡ bỏ các nội dung đã đăng tải trên Facebook.
Hiện tại cơ quan chức năng vẫn đang tiếp tục điều tra, củng cố hồ sơ để xử lý hành vi vi phạm của Trần Thị Mộng Cầm.
Trước đó vào ngày 3 tháng 8, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an thành phố Cần Thơ.
Cũng đã ra quyết định xứ phạt vi phạm hành chính đối tượng Lương Minh Phương, sinh năm 1983.
Cư trú tại ấp Thị Tứ, thị trấn Phong Điền, thành phố Cần Thơ, với mức phạt 7,5 triệu đồng.
Về hành vi lợi dụng mạng xã hội đăng clip đối tượng điều khiển xe gắn máy nhãn hiệu Suzuki màu bạc.
Không biển kiểm soát, không đội mũ bảo hiểm và tự nói rằng bản thân mình bị nhiễm Covid-19.
Nhằm cung cấp chia sẻ thông tin bịa đặt gây hoang mang trong nhân dân.